Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã trình diện tại tòa án quận Manhattan, thành phố New York.
Trở thành cựu tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố hình sự, trong bối cảnh các công tố viên cáo buộc ông đã chi tiền.
Để cho hai người phụ nữ ngăn chặn những thông tin bất lợi về mình.
Ngay sau khi tới trình diện, cựu Tổng thống Trump đã bị chụp hình, lấy dấu vân tay theo thủ tục trước khi tham gia phiên tòa kéo dài một giờ.
Tại tòa, ông Trump bị cáo buộc tổng cộng 34 tội danh, tố cáo ông và những người khác đã vi phạm quy định bầu cử.
Khi tìm cách ngăn chặn việc đăng tải thông tin tiêu cực về ông trước thềm cuộc bầu cử tổng thống Mỹ hồi năm 2016.
Tuy nhiên, ông Trump đã không thừa nhận bất kỳ tội danh nào.
Ông Trump hiện đã trở về tư gia tại bang Florida và sẽ có bài phát biểu trước công chúng vào tối nay theo giờ Mỹ.